Mặc dù không quen biết và không có mâu thuẫn với nạn nhân, nhưng vừa hay tin bạn nhậu bị đánh, Kha đã lấy dao Thái Lan ra đâm nạn nhân tử vong.
Vào sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang phối hợp cùng Công an huyện Phú Tân đã bắt giữ Nguyễn Hoàng Kha, sinh năm 2001, trú tại huyện Phú Tân về hành vi giết người.
Vào khoảng 19 h ngày 2 tháng 6, Kha cùng với Thành đến nhà Mạnh nhậu cùng bạn. Sau đó Thành chạy xe đón Bình đến nhậu cùng.
Trên đường về đến gần nhà Mạnh thì xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Lê Minh Trân.
Nghe tin Thành bị đánh, Kha liền lấy con dao Thái Lan xông vào đánh nhau với nhóm của Trân.
Trong lúc xô xát, Kha dùng dao đâm một nhát vào vùng bụng của Trân rồi ném bỏ cây dao tại hiện trường chạy về nhà Mạnh.
Còn Trân được mọi người đưa đến bệnh viện. Do vết thương quá nặng, đến khoảng 21 h 45 phút cùng ngày thì Trân tử vong.
Đêm ngày 3 tháng 6, lực lượng công an xác định được Kha là đối tượng gây án nên mời về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Kha quanh co không thừa nhận. Sau nhiều giờ đấu tranh, trước những chứng cứ không thể chối cãi, Kha đã thừa nhận hành vi của mình.